Quý 1 năm 2019, cả nước hiện có trên 1 triệu người trong độ tuổi thất nghiệp.
Đó là thông tin được Tổng cục Thống kê đưa ra mới đây.
So với quý 4 năm 2018 thì số người thất nghiệp đã giảm hơn 3 người.
Trong số này, tỷ lệ thanh niên thất nghiệp chiếm tới trên 42%, tương đương với trên 449 người.
Trong nhóm lao động đã qua đào tạo, số lượng lao động có trình độ đại học thất nghiệp cao nhất với 124 người.
Tiếp đến là trình độ cao đẳng hơn 65 người, trung cấp 52.700 người.
Cũng trong quý I, vùng đồng bằng sông Cửu Long có tỷ lệ thất nghiệp cao nhất.
Tiếp đến là vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung, Trung Du và miền núi phía Bắc là vùng có tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất.